Thực hiện đề án chương trình mỗi xã một sản phẩm đến năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện thuận lợi để các thành phần kinh tế.
Trong đó có kinh tế hợp tác xã, doanh nghiệp tư nhân, định hướng sản xuất.
Lẫn tham gia xây dựng sản phẩm.
Đến nay thì nhiều địa phương trên địa bàn đã có những sản phẩm đặc trưng.
Đề nghị công nhận đạt tiêu chuẩn ô cốp cấp thành phố.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là địa phương tích cực trong việc thực hiện chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm ô cốp với nhiều sản phẩm đặc trưng nông nghiệp như.
Phở khô sản xuất từ gạo tại xã Hòa Phước, rau sạch tại hợp tác xã rau an toàn Túy Loan.
Xã Hòa Phong, bưởi da xanh tại xã Hòa Tiến, cá nước ngọt xã Hòa Khương.
Hòa Khương là cũng đã đăng ký xây dựng cái sản phẩm OCOP.
Trong đó là xây dựng ba cái sản phẩm OCOP đối với địa bàn xã.
Nhất là về sản phẩm rau an toàn. Thì rau an toàn là có công ty Tâm An.
Hiện nay là cũng đã hình thành nên sản phẩm OCOP đối với địa phương.
Thứ hai là cũng đăng ký với sản phẩm cá nước ngọt, sản phẩm cá nước ngọt.
Sản phẩm cá nước ngọt là vùng của nuôi cá tập trung Hòa Khương có đặc thù là có vùng nuôi cá tập trung đem lại cái hiệu quả kinh tế rất lớn.
Trong thời gian qua, chương trình đã tổ chức đánh giá, công nhận ít nhất từ 2 đến 3 sản phẩm ô cốp cấp thành phố.
Và mỗi xã trên địa bàn huyện Hòa Vang có sản phẩm tham gia ô cốp.
Kinh phí ban đầu để xây dựng nhà xưởng, cơ sở làm việc.
Sau đó thì chúng tôi hỗ trợ về quỹ hỗ trợ nông dân để cho những hội viên nông dân tham gia hợp tác xã này.
Vay vốn để về xây dựng nhà xưởng, tổ chức sản xuất, mua nguyên vật liệu, từ đó hình thành nên cái hợp tác xã này đến ngày hôm nay.
Giai đoạn 2019-2025, ô cốp ở thành phố Đà Nẵng hỗ trợ hoàn thiện 26 sản phẩm.
Phát triển mới từ 3 đến 5 sản phẩm theo chuỗi giá trị sản phẩm nông nghiệp bền vững.
Và có ít nhất một sản phẩm đạt 3 sao trở lên tham gia ô cốp cấp quốc gia.